Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong tháng 12 này, miền Bắc sẽ chịu khoảng 3 đến 5 đợt không khí lạnh, trong đó 2 đến 3 đợt rét đậm rét hại.
Các tỉnh Nam Trung Bộ và Nam Bộ có khả năng chịu ảnh hưởng bởi bão hoặc áp thấp nhiệt đới.
Không khí lạnh ở phía Bắc sẽ tiếp tục gia tăng hoạt động cả về cường độ lẫn tần suất.
Từ ngày tám đến ngày 10 tháng 12 và trong khoảng 11 ngày cuối tháng sẽ xảy ra các đợt không khí lạnh và rét đậm, rét hại ở các tỉnh miền Bắc.
Khu vực Trung và Nam Trung Bộ cần tiếp tục đề phòng các đợt mưa lớn do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với các nhiễu động nhiệt đới như bão và áp thấp nhiệt đới.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Trung Bộ sẽ xuất hiện nhiều ngày mưa hơn trung bình nhiều năm do ảnh hưởng của hoạt động của rãnh áp thấp xích đạo trong tháng 12.
Nhiệt độ trung bình 10 ngày cuối tháng trên phạm vi toàn quốc phổ biến ở mức xấp xỉ với trung bình nhiều năm, đề phòng khả năng xuất hiện rét đậm rét hại trong thời kỳ này tại khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.